Tại thành phố Hồ Chí Minh, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới thăm Bệnh viện Quân y 175 và dự lễ khánh thành Viện Chấn thương Chỉnh hình.
Thủ tướng mong muốn đưa Bệnh viện Quân y 175 trở thành một quần thể y tế đa năng ngang tầm khu vực.
Viện Chấn thương Chỉnh hình với 500 giường khánh thành hôm nay với tổng vốn 2.200 tỷ đồng.
Là một trong hai bệnh viện về đích đầu tiên trong đề án 125 của chính phủ.
Là bệnh viện đầu tiên của nước ta đáp ứng đủ điều kiện sử dụng trực thăng cứu hộ.
Viện đã và sẽ đóng vai trò quan trọng trong việc điều trị.
Chăm sóc sức khỏe cho quân nhân và nhân dân.
Hiện nay mỗi ngày bệnh viện điều trị từ 2.000 đến 2.400 bệnh nhân ngoại trú.
Và khoảng 1.300 bệnh nhân nội trú, thực hiện cấp cứu khẩn cấp khoảng 130 đến 140 ca.
Đặc biệt, bệnh viện được giao nhiệm vụ triển khai giải chiến cấp 2 số 1.
Tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc, bảo đảm cấp cứu.
Tiếp nhận điều trị cho lực lượng quân đội và nhân dân Trường Sa và quân đội Hoàng gia Campuchia.